Thưa quý vị và các bạn, cha ông ta xưa có câu.
Nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống.
Để khẳng định vai trò số 1 của nước cho sản xuất nông nghiệp.
Thực tế sản xuất cho thấy thủy lợi có vị trí vô cùng quan trọng.
Quyết định trực tiếp đến năng suất, sản lượng của cây trồng vật nuôi.
Vì vậy, trong những năm qua, việc đầu tư phát triển thủy lợi.
Đã được Đảng, Chính phủ, các bộ ngành địa phương quan tâm.
Tuy nhiên do kinh phí hạn hẹp nên việc đầu tư thủy lợi.
Mới chỉ dừng lại ở các kênh trục chính, hệ thống kênh cấp 1, cấp 2.
Riêng hệ thống thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Vẫn chủ yếu do người dân tự đóng góp đầu tư xây dựng.
Chỉ có một phần rất nhỏ được hỗ trợ đầu tư.
Vì vậy, hệ thống thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng hiện nay.
Đang bị xuống cấp nghiêm trọng, rất cần được quan tâm đầu tư.
Theo thống kê của Tổng cục Thủy lợi, hiện nay trên cả nước.
Có 141 kênh mương cấp 3 và kênh nội đồng.
Tuy nhiên mới chỉ có 41 km được kiên cố, chiếm chưa đến 30%.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, hệ thống kênh rạch chằng chịt.
Với trên 670 km không thể kiên cố hóa nhưng nhu cầu về nạo vét rất nhiều.
Các công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Phần lớn là do địa phương và người dân tự đầu tư xây dựng.
Công trình được xây dựng từ rất lâu, không có thiết kế.
Không có kinh phí để tu sửa thường xuyên.
Vì vậy, các công trình đa phần đã xuống cấp nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất.
Riêng tại khu vực Tây Nguyên, chỉ 50% diện tích đất canh tác.
Được tưới bởi công trình thủy lợi do nhà nước đầu tư.
Còn 50% diện tích còn lại phụ thuộc chủ yếu vào nước trời.
Và công trình thủy lợi do người dân tự đầu tư, khai thác.
Như đào giếng, đào ao chữ nước.
Việc kênh mương thủy lợi nội đồng không được đầu tư phần lớn.
Do kinh phí hạn hẹp, các địa phương cũng không có đủ nguồn kinh phí.
Để đầu tư tu bổ.
Điều này đã tác động không chỉ đến sản xuất của người dân.
Mà còn gây thất thoát nguồn nước do kênh đất thường xuyên bị vùi lấp.
Thực tế thì hiện nay Thái Bình có 315 hợp tác xã.
Quản lý toàn bộ hệ thống thủy lợi Thái Bình sau khi đã được phân cấp.
Thế thì mỗi một hợp tác xã trung bình nhà nước hỗ trợ khoảng 500 đến 600 triệu đồng.
Thì cái phần kinh phí này chỉ đủ cho chi thường xuyên.
Và chi cho trả tiền điện và chi phí sửa chữa.
Còn phần kinh phí đầu tư sửa chữa bảo trì cho cái hệ thống thủy lợi nội đồng là.
Hiện nay là không có để sửa chữa, để đáp ứng kịp thời.
Cái tưới tiêu hiện nay của tỉnh.
Hợp tác xã sản xuất kinh doanh dịch vụ nông nghiệp xã Bình Định.
Thì chúng tôi đang quản lý và điều hành là tổng diện tích là 551,3 hecta đất nông nghiệp.
Trong cái khó khăn ấy thì do cái quản lý về cái diện tích nó già nhiều.
Và cái hệ thống sông tưới và sông tiêu.
Và cái hệ thống mương dẫn nội đồng là nó rất là nhiều.
Và toàn bộ cái hệ thống này thì nó còn là một số là nó còn cái hệ thống mương kênh đất.
Cho nên là cái quản lý trong cái việc tưới và tiêu thì nó cũng có những cái thất thoát.
Cho nên nó cũng có gặp những cái khó khăn trong cái việc tưới và tiêu phục vụ cho cái sản xuất nông nghiệp.
Cái khó khăn về thứ hai nữa là nó khó khăn về do cái điều kiện nó nhiều như thế.
Cho nên là cái kinh phí để đưa vào cái hoạt động nó cũng có những.
không chỉ thiếu vụ nông nghiệp nhưng cũng có những cái hạn chế
Về kinh phí đầu tư tu bổ các công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Hiện nay việc quản lý các công trình thủy lợi này tại các địa phương cũng gặp phải không ít khó khăn.
Do cái đặc thù của công trình thủy lợi miền núi là công trình theo tuyến dài.
Cho nên là chịu ảnh hưởng tác động rất là lớn của thiên tai mưa lũ hàng năm.
Cho nên hàng năm công trình thủy lợi ở Lào Cai là hư hỏng rất là nhiều.
Do thiên tai mưa lũ rất là nhiều.
Đồng thời nữa là hàng năm là vào vụ xuân thì là chúng tôi thường chịu ảnh hưởng của hạn hán.
Một số phần diện tích hạn hán là phải chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Năng lực quản lý của do là cái việc phân cấp rất là mạnh xuống cấp xã.
Cho nên là cái việc quản lý vận hành khai thác là hoàn toàn là dựa vào người dân.
Năng lực quản lý của người dân thì thực tế là cũng rất là hạn chế.
Cán bộ xã thì là 100% cán bộ xã ở Lào Cai là không có chuyên môn được đào tạo về thủy lợi.
Và đồng thời nữa là luân chuyển cán bộ của cấp xã là rất là nhiều.
Nên là người làm công tác quản lý công trình thủy lợi ở địa phương là thường là thay đổi.
Chúng tôi để cấp tỉnh là Chi cục Thủy lợi cấp tỉnh thì hàng năm chỉ tổ chức được các lớp tập huấn.
Tuy nhiên là mới có thể đáp ứng được khoảng 20% cái số cho số người mà thực hiện làm nhiệm vụ.
Quản lý khai thác công trình thủy lợi ở các địa phương.
Nên là gặp rất là nhiều khó khăn.
Hiện nay việc đầu tư quản lý thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng còn nhiều bất cập.
Mỗi địa phương làm theo một kiểu.
Việc quản lý vì vậy tại nhiều nơi lỏng lẻo.
Số vụ vi phạm xâm lấn công trình thủy lợi cũng vì thế.
Mà liên tục tăng lên. Theo thống kê của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2017, cả nước đã phát hiện 81.253 vụ vi phạm các công trình thủy lợi.
Trong đó đồng bằng sông Hồng chiếm 57,1%, đồng bằng sông Cửu Long chiếm 16,7%.
Các tỉnh miền núi phía Bắc chiếm 12,9%.
Tổng số 81.253 vụ vi phạm các công trình thủy lợi.
Trong đó, 64,4% vi phạm quy định về bảo vệ an toàn công trình thủy lợi.
Vi phạm gây cản trở dòng chảy, 14,7% vi phạm làm ô nhiễm nguồn nước thủy lợi.
Trong tổng số trên 81.000 vụ vi phạm, có đến 52.324 vi phạm quy định về bảo vệ an toàn công trình thủy lợi.
Chiếm 64,4% với các vi phạm chủ yếu như xây dựng nhà ở, công trình nhà xưởng, chuồng trại chăn nuôi.
Hình thức này diễn ra phổ biến ở khu vực đông dân cư, khu vực nông thôn.
Đặc biệt là kênh rạch đồng bằng sông Cửu Long.
Vi phạm gây cản trở dòng chảy có 15.928 vi phạm, chiếm 19,6% tổng số vụ vi phạm.
Vi phạm quy định đổ rác thải, chất thải, xả nước thải vào công trình thủy lợi có 11.977 vi phạm, chiếm 14,7% tổng số vụ vi phạm.
Theo thống kê, mỗi ngày hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải tiếp nhận khoảng 300.000 mét khối nước thải.
Hệ thống thủy lợi sông Nhuệ tiếp nhận khoảng 500.000 mét khối nước thải.
Trong đó trên 70% là nguồn nước thải sinh hoạt.
Xả trực tiếp vào hệ thống kênh mương nội đồng.
Phần lớn khối lượng nước thải chưa được xử lý hoặc xử lý không đạt yêu cầu.
Việc vi phạm các công trình thủy lợi gây ô nhiễm nguồn nước thủy lợi không chỉ gây thiệt hại cho sản xuất.
Mà còn tác động xấu đến môi trường, sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, điều đáng nói là việc xử lý vi phạm các công trình thủy lợi hiện nay vẫn còn rất hạn chế.
Theo số liệu thống kê mới có khoảng 11.162 trên 81.253 vi phạm được xử lý, chiếm 13,7%, tồn đọng chưa xử lý.
chiếm mười ba bảy tồn động chưa xử lý
được khoảng bảy mươi vụ vi phạm
Địa bàn địa phương cũng qua cái khu vực thành phố, thị xã cũng có và qua khu vực dân cư cũng nhiều, do đó thì các cái hành vi mà xâm phạm cũng như là phá hoại cái công trình thủy lợi và vi phạm hành lang công trình thủy lợi xảy ra thường xuyên.
Hàng năm như hệ thống thủy lợi Thái Nguyên của chúng tôi quản lý thì trung bình xảy ra từ 100 đến 150 các cái vụ vi phạm.
Trong khi đó thì chỉ xử lý mức độ xử lý dứt điểm chỉ được khoảng độ 50.
Còn lại số 50% là các công trình dây dưa và không giải quyết được.
Do cái mức phạt cũng như là các cái quy định cụ thể.
Cho các cấp, các ngành ở các địa phương nó chưa có cái quy cái trách nhiệm.
Và cũng là cái mức phạt còn rất là thấp.
Nên là đấy là cũng là một cái hạn chế trong việc quản lý khai thác công trình thủy lợi.
Theo thống kê của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện nay số lượng các công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng trên cả nước như sau.
Hồ chứa có dung tích từ 50 đến 500 triệu m.
2 921 hồ chứa có dung tích nhỏ hơn 50 m ba.
Đập dâng kiên cố nhỏ hơn 10 mét.

114 trạm bơm có công suất từ 1.000 tới 3.600 m ba một giờ.
8.578 trạm bơm có công suất nhỏ hơn 1.000 m ba một giờ.
Kênh mương cấp 3 và kênh nội đồng.
Cống Bọng, cống đầu kênh cấp ba.
Luật thủy lợi bắt đầu.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Cũng có những nội dung điều chỉnh quy định về thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Tuy nhiên, để cụ thể hóa vào thực tế của các địa phương.
Rất cần có sự nghiên cứu, triển khai phù hợp.
Đối với Quảng Ninh thì chúng tôi tập trung để giải quyết.
Những cái nhiệm vụ của luật đặt ra từ cái bài toán quy hoạch.
Đến bài toán quản lý khai thác công trình.
Và công tác quản lý và xử lý những tình huống vi phạm.
Đối với các công trình thủy lợi đã được thiết lập.
Và đồng thời là đối với Quảng Ninh.
Trong cái nhiệm vụ thực hiện thì chúng tôi đã phải giải quyết.
Hiện nay đang tập trung để xây dựng một kế hoạch triển khai đồng bộ.
Các yêu cầu của pháp luật thủy lợi đã đặt ra.
Cái thủy lợi nội đồng trước đây thì thường cao cho cơ sở.
Và chỉ sử dụng trên cái khả năng là của các cái tổ chức dùng nước.
Hiện nay thì chính sách mới được ra đời này.
Thì đang tạo cái điều kiện để cho cái việc xây dựng và hỗ trợ.
Cho các tổ chức cơ sở dùng nước.
Gắn liền với cái tổ chức sản xuất của người nông dân.
Ở cơ sở được tạo được.
Điều kiện nó phù hợp và có hiệu quả.
Để phát huy tốt hơn các công trình đã xây dựng.
Luật thủy lợi đã quy định rõ.
Việc cấp phép xả thải vào hệ thống công trình thủy lợi.
Do ngành nông nghiệp cấp phép.
Việc này đã giải quyết được bài toán trồng lấn.
Trong công tác quản lý nhà nước trước đây.
Giữa ngành nông nghiệp và ngành tài nguyên môi trường.
Qua đó sẽ giúp ngành thủy lợi kiểm soát được chất lượng nguồn nước.
Hạn chế được ô nhiễm nguồn nước thủy lợi như hiện nay.
Đối với tỉnh Bắc Ninh thì hiện nay.
Tất cả văn bản của luật, các nghị định hướng dẫn.
Và quyết định của tỉnh thì đã xác định được.
Các cái chỉ giới, tức là phạm vi.
Bảo vệ công trình thủy lợi trên địa bàn toàn tỉnh.
Vấn đề hiện nay là chúng ta sẽ triển khai như thế nào.
Đối với công tác xử lý ô nhiễm nguồn nước.
Thì chúng tôi ngành nông nghiệp sẽ tham mưu tỉnh.
Thứ nhất là kiểm soát chặt chẽ.
Về việc cấp phép xả thải vào tất cả công trình thủy lợi.
Đảm bảo các tiêu chí của hiện hành.
Tất cả các công trình xả ra công trình thủy lợi.
Là phải đảm bảo các tiêu chí về cột A.
Khi xảy ra công trình thủy lợi.
Còn đối với công tác xử lý vi phạm.
Thì luật thủy lợi hiện nay cũng đã quy định rất rõ.
Những trường hợp vi phạm nguy hiểm.
Hay là cố tình vi phạm để ảnh hưởng công trình thủy lợi.
Thì cũng đã có giải pháp.
Rồi trong luật có quy định là chuyển được các cơ quan tố tụng.
Để chúng ta có thể xử lý được theo hình sự.
Do đặc thù ba miền Bắc Trung Nam hệ thống thủy lợi khác nhau.
Yêu cầu về nguồn lực đầu tư cũng khác nhau.
Nên việc quản lý vận hành các công trình này.
Hiện nay đang trong tình trạng mỗi địa phương làm theo một kiểu.
Một số địa phương như Thái Bình, Hải Dương, Tuyên Quang.
Thực hiện tốt sự phân cấp quản lý công trình thủy lợi.
Công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Cho các tổ chức thủy lợi cơ sở quản lý.
Do vậy các công trình đã có người quản lý thực sự.
Người dân có thể tham gia trực tiếp vào quản lý công trình thủy lợi.
Giảm được sự ỉ lại, trông chờ vào sự bao cấp của nhà nước.
Hạn chế tình trạng phá hoại và lấy nước bừa bãi.
Thủy lợi phí thu đảm bảo kế hoạch được giao.
Công trình được nâng cấp, tu sửa và phát huy hiệu quả.
Phục vụ tưới, công tác quản lý khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi.
Dần đi vào nề nếp.
Công tác vận hành quản lý công trình đã từng bước tuân thủ.
Theo quy trình quy phạm kỹ thuật và mang lại hiệu quả cao.
Trong công tác phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh kinh tế.
Tuy nhiên vẫn còn không ít các địa phương vẫn đang lúng túng.
Chưa tìm được cơ chế quản lý, đầu tư, tu sửa các công trình.
Thủy lợi nhỏ, nội đồng phù hợp.
Vì vậy cần có các giải pháp, cơ chế phù hợp để đẩy mạnh.
Xã hội hóa công tác thủy lợi, huy động người dân tham gia.
Vào quản lý và đầu tư, bảo dưỡng các công trình thủy lợi nhỏ.
Nội đồng tại các địa phương theo luật thủy lợi.
Một cách hiệu quả và bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, từ thực tiễn sản xuất cho thấy.
Đầu tư cho thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng là đầu tư trực tiếp.
Cho sản xuất nông nghiệp, tác động trực tiếp đến hiệu quả của sản xuất.
Tuy nhiên, trong khi nguồn ngân sách hạn hẹp thì giải pháp.
Vận dụng các nguồn lực xã hội hóa và đầu tư quốc tế là cần thiết.
Bên cạnh đó cần có giải pháp để phát huy.
Nội lực trong dân thông qua phong trào toàn dân tham gia làm thủy lợi.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chúng tôi đề cập trong chương trình.
Nông nghiệp chuyển động lần sau với chủ đề.
Hiệu quả từ các mô hình xã hội hóa công tác thủy lợi.
Mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình.
Theo địa chỉ chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào 7 h 30 phút thứ sáu, 13 h 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.